Để giữ uy tín cho thương hiệu Cam Vinh trên thị trường, vừa qua tại huyện Quỳ Hợp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã tổ chức đại hội Hội sản xuất kinh doanh Cam Vinh lần thứ hai.
Và hội thảo truy xuất nguồn gốc cam Vinh qua tem điện tử.
Toàn tỉnh Nghệ An hiện có 5.069 ha cam được trồng tại các huyện, nhiều nhất ở Quỳ Hợp là 2.628 ha.
Diện tích cây cam trồng đạt tiêu chuẩn VietGAP là 52 ha.
Diện tích được tưới theo công nghệ cao của Iran là 182 ha.
Hội Sản xuất và Kinh doanh Cam Vinh là tổ chức hội xã hội nghề nghiệp của các hội trồng.
Chế biến và kinh doanh sản phẩm cam tại địa bàn 4 huyện là Nghi Lộc, Nghĩa Đàn, Tân Kỳ và Quỳ Hợp.
Tại đại hội lần này, ý kiến của các địa phương người trồng cam cho rằng.
Việc quản lý tem tại đơn vị được in tem cần có giải pháp cụ thể, tránh tình trạng in tem.
Nhưng không dán hết tem để thất thoát tem ra ngoài.
Cần thống nhất về mẫu mã tem, chất lượng tem.
Việc dán tem cần phải có sự quản lý thống nhất từ cấp sở đến cấp huyện.
Nhiều ý kiến cho rằng quan trọng nhất là chất lượng sản phẩm.
Do vậy, cần có cơ quan chuyên môn quản lý tốt khâu giống, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Bởi hiện nay cam kém chất lượng tại các địa phương khá nhiều.